Sáng nay 22 tháng 2, tức mùng 7 tháng Giêng năm Mậu Tuất, tại đình làng Vĩnh Khê, xã An Đồng.
Huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã diễn ra lễ đón bằng chứng nhận di sản văn hóa.
Phi vật thể quốc gia lễ hội vật làng Vĩnh Khê và chính thức khai hội vật năm Mậu Tuất 2000.
Lễ hội vật làng Vĩnh Khê được mở vào ngày 7 tháng Giêng âm lịch hàng năm tại đình làng.
Để tưởng nhớ công ơn của các vị thành hoàng làng là Trung Thánh Đại Vương Vũ Giao.
Hùng Võ Đại Vương Vũ Trọng và Đại vương Tứ Dương Hầu Phạm Tử Nghi.
Hội vật năm nay không giới hạn trong làng mà khách thập phương và các đoàn vận động viên đến từ quân đội.
Thủ đô Hà Nội, Trung tâm Đào tạo vận động viên tỉnh Bắc Ninh, thành phố Hải Phòng, Ninh Bình.
Và các đội đến từ các huyện Tiên Lãng, Vĩnh Bảo, An Dương, An Lão, Kiến Thụy, Thủy Nguyên cùng tham dự tranh tài.
Cho đến nay, hội vật truyền thống của làng đã được gần 700 năm tuổi.
Đây được xem là nét đẹp truyền thống thể hiện cho tinh thần thượng võ của người dân địa phương.
Cũng từ lễ hội này, tại làng Vĩnh Khê đã cung cấp nhiều đô vật giỏi.
Có thứ hạng cao trong phong trào thể dục thể thao của huyện và thành phố.